Thưa quý vị, với hành vi đó chính là mạo danh mình là nhân viên ngân hàng.
Một đối tượng đã mời chào những người có nhu cầu vay vốn.
Với những gói vay không lãi suất và thủ tục đơn giản.
Và chỉ mất chi phí bôi trơn.
Và với lời mời chào và tư vấn dễ dàng như vậy.
Hàng chục người dân đã sập bẫy lừa đảo này của đối tượng.
Và đây là thông tin trong chuyên án do Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an.
Vừa xác lập đấu tranh thành công và làm rõ thủ đoạn lừa đảo của đối tượng.
Mời quý vị cùng theo dõi.
Đầu năm 2021, Cục Cảnh sát Hình sự tiếp nhận đơn tố giác của một số người dân.
Về việc bị đối tượng giả danh cán bộ ngân hàng lừa đảo với thủ đoạn.
Đưa ra gói vay ưu đãi không lãi suất, không cần phải đến ngân hàng làm thủ tục.
Chỉ phải trả phí bôi trơn là 5% tổng giá trị gói vay.
Và sau khi người dân chuyển tiền 5%.
Thì đối tượng cắt liên lạc, chiếm đoạt số tiền này.
Ngay khi nhận được tố giác của các bị hại.
Cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã thu thập tài liệu chứng cứ.
Làm rõ hành vi lừa đảo của Lê Tú Quang.
Sinh năm 1992, trú tại huyện Thường Tín, thành phố Hà Nội.
Về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Người phụ nữ này là một trong số nhiều nạn nhân sập bẫy của Lê Tú Quang.
Đầu năm 21 thì tôi có nhu cầu vay vốn ngân hàng để kinh doanh.
Tôi được một người bạn giới thiệu là có người tên là Nguyễn Đình Hoan.
Cán bộ ngân hàng có thể làm được các gói vay vốn.
Từ 200 triệu đến hàng tỷ đồng.
Và cho tôi số điện thoại của Hoan.
Lúc mà tôi gọi điện đến số của Hoan thì Hoan nói là.
Cán bộ ngân hàng và giới thiệu các gói vay cho tôi.
Tôi đồng ý vay thì Hoan gửi cho tôi số tài khoản ngân hàng.
Yêu cầu tôi chuyển tiền phí vay là 5% của khoản vay.
Sau khi tôi chuyển tiền thì Hoan lấy nhiều lý do là chưa làm được.
Sau đó thì tắt điện thoại.
Thế chị cho biết là tại sao chị lại dễ dàng tin tưởng đối tượng ấy để vay vốn ngân hàng?
điều tượng này để vay vốn ngân hàng
Tôi thấy gói vay này.
phù hợp với những tài khoản ngân hàng
Nhu cầu của tôi.
Thủ tục thì đơn giản.
Không phải qua ngân hàng.
Lệ phí.
Không mất lãi suất.
Nên là tôi đã đồng ý vay.
Để che mắt cơ quan chức năng.
Quang mượn điện thoại của hai người quen khác.
Để mở tài khoản ngân hàng mang tên hai người này.
Đồng thời giới thiệu tên là Nguyễn Đình Hoan.
Cán bộ ngân hàng chuyên cho vay.
Không tính lãi suất, không cần thế chấp.
Theo cơ quan công an.
Số nạn nhân của đối tượng Quang trong vụ này.
Lên đến hàng chục người.
Ở nhiều tỉnh thành trên cả nước.
Bước đầu đến nay thì cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Đã xác định.
Làm rõ số lượng mà đối tượng.
Lê Tú Quang đã lừa đảo.
Chiếm đoạt tài sản của 10 bị hại.
Lên đến là trên 200 triệu đồng.
Và hiện nay chúng tôi đang tập trung điều tra.
Để mở rộng và xác định.
Số lượng người bị hại sẽ lớn hơn.
Và sẽ phối hợp với các đơn vị chức năng liên quan.
Để làm rõ tính chất, mức độ.
Và những người liên quan.
Để xử lý nghiêm theo quy định pháp luật.
Cũng qua một số cái vụ việc này.
Chúng tôi cũng nhận thấy.
Một số người dân cũng rất nhẹ dạ cả tin.
Chỉ thông qua những hình ảnh đối tượng đưa ra.
Là làm cán bộ ở ngân hàng mà.
Và những hám lợi.
Nghĩ là cái việc vay vốn không phải thế chấp.
Không phải đến lãi suất.
Và không phải đến các ngân hàng để vay vốn.
Có thể vay vốn được.
Nên họ cũng rất là dễ dàng tin tưởng đối tượng.
Để chuyển cái lượng tiền theo yêu cầu của chúng.
Là phí bôi trơn để chiếm đoạt.
Vụ việc này tiếp tục cho thấy.
Một bộ phận người dân còn nhẹ dạ cả tin.
Do đó đã dễ dàng.
Bị sập bẫy lừa đảo của các đối tượng.
Đây cũng là bài học cảnh giác.
Đối với những người đang có nhu cầu vay vốn ngân hàng.
Cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an cũng thông báo.
Ai là bị hại của Lê Tú Quang?
Hay có tên khác là Nguyễn Đình Hoan.
Hãy liên hệ với điều tra viên Cấn Văn Hùng.

968 809 288 Cục Cảnh sát Hình sự.

Quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội.